Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị nghiên cứu học tập quán triệt nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương khóa 13.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe những nội dung cơ bản của chương trình hành động số 18 ngày 14 tháng 12 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thực hiện nghị quyết kết luận hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, nghị quyết số 27 NQTVK ngày 9 tháng 11 năm.
2022, Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 về tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Nghị quyết số 28 NQTVK ngày 17 tháng 11 năm 2022, Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo cầm quyền của Đảng.
Đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Nghị quyết số 29 NQTVK ngày 17 tháng 11 năm 2022, Hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương khóa 13 về tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và kết luận số 45 KLTVK ngày 17 tháng 11 năm 2022, hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 về định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ.